Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào trưa ngày 28 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết.
Có 149 ca mắc covid mười chín tại 8 địa phương, cụ thể 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Kiên Giang.
146 ca ghi nhận ở trong nước là tại tp hcm 94 ca, Bình Dương 32 ca, Bắc Giang 12 ca, Bắc Ninh 4 ca.
Nghệ An 2 ca, Hòa Bình 1 ca và Đà Nẵng 1 ca. Trong đó 137 ca được phát hiện trong khu cách ly.
Hoặc khu đã được phong tỏa. Có 14 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Thưa quý vị, tại Quảng Ngãi, tính đến cuối giờ trưa nay ngày 28 tháng 6, tỉnh Quảng Ngãi đã ghi nhận
Ca dương tính với SARS-CoV-2. Điều đáng nói là có nhiều ca bệnh đã đi lại rất nhiều nơi và trong đó.
Thì có thành phố Quảng Ngãi. Để đảm bảo hạn chế dịch bệnh bùng phát, tỉnh Quảng Ngãi đã quyết định.
Thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Quảng Ngãi.
Theo đó, kể từ 0 giờ sáng mai ngày 29 tháng 6, toàn thành phố Quảng Ngãi sẽ phải thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 để phòng ngừa dịch COVID-19. Việc này được UBND tỉnh Quảng Ngãi khẳng định là cần thiết và.
Bách trong điều kiện diễn biến dịch bệnh đang phức tạp tại địa phương, nhất là khi có một số ca bệnh trước khi phát hiện đã đi đến một số địa điểm.
Tại thành phố Quảng Ngãi. Trước đó, tỉnh Quảng Ngãi cũng đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Đối với toàn bộ thị xã Đức Phổ.
Bên cạnh đó thì thành phố Quảng Ngãi cũng đã nâng cấp mức phòng chống dịch covid mười chín lên mức cao nhất.
Và hiện ngành y tế Quảng Ngãi vẫn đang tích cực với lực lượng chức năng và địa phương liên quan tổ chức khoanh vùng.
Điều tra dịch tễ, đảm bảo đúng quy mô và mức độ.
Ghi nhận sau của phóng viên antv.
Công tác siết chặt kiểm tra y tế ở thị xã Đức Phổ được thực hiện với phương châm nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Để kiểm soát triệt để các yếu tố dịch tễ trong cộng đồng.
Các lực lượng được huy động để trực tại chốt, ngăn không để người và phương tiện ra vào trong thời điểm này để kiểm soát dịch bệnh.
Đức Phổ đã xây dựng các phương án và chuẩn bị từ trước và đã triển khai ngay tất cả các lực lượng đã chốt chặn và phong tỏa. Các.
Khu vực có liên quan đến F0 và F1.
Và hiện nay đó thì Đức Phổ đang chỉ đạo các cơ quan chức năng tiếp tục truy vết, khoanh vùng, lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với tất cả các trường hợp F1, F2 có liên quan đến F0 và đồng thời đó là đưa đi cách ly tập trung đúng theo quy định.
Ngành y tế nhận định mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng được một thời gian dài, tình hình dịch còn diễn biến rất phức tạp.
Do đó, công tác khoanh vùng, truy vết và lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng đang được tích cực triển khai.
Trên địa bàn thị xã Đức Phổ và các địa phương liên quan.
Đây là lần đầu tiên Quảng Ngãi ghi nhận cùng một lúc nhiều ca bệnh.
Lịch sử di chuyển của các ca bệnh khá phức tạp nên công tác truy vết đang gặp nhiều khó khăn. Mình phải tiến hành khẩn trương là tìm là cái ca gọi là cái dạng là F0 đó nó sẽ.
quảng ngãi ghi nhận cùng một lúc nhiều ca bệnh
Tôi áp dụng cho cái kịch bản của cái tình huống đó. Người dân thì cũng không quá lo lắng trước cái diễn biến dịch phức tạp, nhưng tôi cũng khuyên người dân là cũng không nên chủ quan lơ là trước cái tình hình nguy hiểm của dịch bệnh trong cái thời điểm hiện nay. Tỉnh Quảng Ngãi kêu gọi người dân tự giác và chấp hành tốt các khuyến cáo của ngành y tế về phòng chống dịch.
Đặc biệt là thực hiện thông điệp 5K.
Đây là cách tốt nhất để dập dịch hiệu quả, bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng.
Vâng, và còn tại Bắc Giang thì đúng 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Tỉnh Bắc Giang tiếp tục có thêm 3 huyện là Hiệp Hòa, Yên Thế và Yên Dũng thực hiện gỡ bỏ giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 của chính phủ.
Chuyển sang trạng thái bình thường mới, nâng tổng số lên 6 trên 10 huyện thành phố của tỉnh này.
Theo đó, cho phép các nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được bán phục vụ khách tại chỗ.
Nhưng chỉ được phục vụ tối đa không quá 50 công suất.
Cho phép hoạt động vận chuyển hành khách công cộng liên tỉnh, nội tỉnh, các cơ sở giáo dục được hoạt động trở lại.
Nhưng phải thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Tiếp tục cấm hoạt động bán hàng quán trên vỉa hè, chợ cóc, chợ tạm.
Riêng đối với các hoạt động lễ hội, nghi lễ tôn giáo, giải đấu thể thao, sự kiện tập trung đông người.
Tiếp tục tạm dừng đến khi có thông báo mới.
Ngoài ra tiếp tục yêu cầu người dân không ra khỏi nhà nếu không cần thiết, thực hiện nghiêm quy định 5K.
Không tập trung quá 20 người tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc.
Đến nay, tỉnh Bắc Giang đã có 6 huyện thực hiện gỡ bỏ giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Với hành vi tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Dương Văn Quyết.
Trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, làm nghề lái xe taxi.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 4 tháng 6, Quyết nhận chở hai người Trung Quốc đi từ thành phố Phúc Yên.
tỉnh Vĩnh Phúc về huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên với giá 6 triệu đồng.
Dù biết hai người Trung Quốc không có giấy tờ nhập cảnh hợp pháp vào Việt Nam, nhưng Quyết vẫn đồng ý.
Trong quá trình di chuyển trên đường cao tốc Hà Nội Thái Nguyên, do lo sợ khi đi qua các chốt kiểm dịch.
Của tỉnh Thái Nguyên sẽ bị phát hiện. Đến nút giao khu công nghiệp Yên Bình thuộc xã Phổ Yên.
Tỉnh Thái Nguyên quyết dừng xe và hướng dẫn hai người này đi bộ đường vòng tránh chốt kiểm dịch.
Sau đó Quyết quay lại đón. Trong quá trình di chuyển, hai người Trung Quốc bắt một chiếc taxi khác.
Nhưng lái xe taxi đã nghi ngờ và trở đến công an phường Ba Hàng, thị xã Phổ Yên để trình báo.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng đối với Dương Văn Quyết. Đối với hai người Trung Quốc, ngày 24 tháng 6.
Công an tỉnh đã bàn giao cho lực lượng biên phòng tỉnh Lạng Sơn để trao trả về Trung Quốc.
Tiếp tục với các tin tức khác.
Sáng nay ngày 28 tháng 6, Công an tỉnh Thái Bình cho biết lực lượng công an đang tập trung điều tra.
Làm rõ vụ án mạng con rể đâm chết bố mẹ vợ và vợ.
Vào khoảng hơn 8 giờ cùng ngày, Đào Văn Thịnh đến nhà bố mẹ vợ ở cùng thôn để nói chuyện.
Trong lúc nói chuyện hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát, sau đó Thịnh dùng dao chém bố mẹ vợ và vợ.
Ba nạn nhân chết tại chỗ. Ngay sau khi gây án, Thịnh đã đến công an xã Quỳnh Hoa đầu thú.
Theo công an tỉnh Thái Bình, nguyên nhân ban đầu dẫn tới vụ án mạng trên.
Là do mâu thuẫn tình cảm giữa Thịnh và vợ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết đang củng cố hồ sơ và xử lý 14 đối tượng.
Có hành vi mang theo hung khí nguy hiểm để chuẩn bị đánh nhau.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 26 tháng 6, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã phát hiện 14 đối tượng do Danh Sóc cầm đầu đang tụ tập tại một quán cà phê trên đường Tôn Đức Thắng.
Có mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm chuẩn bị đánh nhau.
Nên đã tiến hành mời các đối tượng về cơ quan công an làm việc.
Và qua xác định nguyên nhân xuất phát từ việc đối tượng Danh Sóc đi đá gà ăn tiền.
Thì xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau với một người đàn ông.
Sau đó Danh Sóc đã hẹn 13 đối tượng còn lại mang theo hung khí để tìm người đàn ông kia trả thù.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thu giữ nhiều loại hung khí nguy hiểm như mã tấu, dao, búa, gậy ba khúc, bình xịt hơi tay.
Lực lượng chức năng tại Bắc Ninh và Phú Thọ vừa triệt phá và bắt giữ ổ nhóm tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Rạng sáng ngày 27 tháng 6, lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh bắt quả tang tại thôn Nghiêm Xá, thị trấn Trở.
Đối tượng Nghiêm Đình Trình đang sử dụng nhiều điện thoại di động kết nối mạng internet.
Để cá độ bóng đá với các đối tượng Nghiêm Công Đại, Nghiêm Đình Hiền, Nghiêm Đình Trường.
Bước đầu, Chỉnh khai nhận thông qua một tài khoản trên mạng.
Chỉnh đã chia thành nhiều tài khoản nhỏ bán cho các con bạc có nhu cầu cá độ bóng đá.
Để cá cược kết quả bóng đá, các đối tượng đã dùng điểm trong tài khoản trên với trị giá một điểm là 1 đô la Mỹ.
Trong đó, 1 đô la Mỹ Chỉnh mua có giá 30.000 đồng và bán lại cho các con bạc giá 100.000 đồng.
Sau khi thắng thua, các đối tượng đánh bạc gặp Trình để thanh toán tiền.
Công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ vừa phát hiện và đấu tranh triệt phá hai vụ đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá ăn tiền.
Tối ngày 23 tháng 6, lực lượng công an phát hiện và bắt giữ đối tượng Trương Văn Nam cùng một số đối tượng khác đang có hành vi đánh bạc.
Nam cá độ bóng đá với hai người khác với tổng số tiền gần 6 triệu đồng.
Tiếp đó, lực lượng chức năng phát hiện Nguyễn Công Sức và Phan Thúc Định đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá với Phạm Thành Trung.
Thông qua tin nhắn Zalo với mức cược 5 triệu đồng một trận.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Sơn đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Công Sức và Phan Thúc Định.
Đồng thời tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.
Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Đức Cường, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội giết người.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Vương Quốc Quân sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 7/17/322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê.
Đối tượng Nguyễn Sĩ Thường, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại thôn Dương Húc, xã Đại Đồng, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.